Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án giết người.
Đối với bị cáo Nguyễn Phước Hiền, chú tại huyện Đức Trọng về tội giết người.
Cáo trạng xác định vào trưa ngày 19 tháng 3, ông Vũ Đình Chuẩn mời bạn bè đến nhà để ăn nhậu.
Trong đó có Nguyễn Phước Hiền, Nguyễn Văn Nạp, chủ nhà và 9 người khác cùng tham gia.
Đến khoảng 17 h 30 phút cùng ngày, Nạp bỗng dưng gây sự với Hiền, túm tóc Hiền giật mạnh về phía sau.
Bị đau và tức giận, Hiền đứng dậy quật Nạp ngã xuống nền nhà và dùng tay đánh liên tiếp vào người.
Thấy Nạp bất động, mọi người vội đưa đi cấp cứu, tuy nhiên Nạp tử vong trước khi đến bệnh viện.
Khám nghiệm pháp y kết luận nguyên nhân tử vong của Nguyễn Văn Nạp là do chấn thương sọ não kín.
Tại phiên tòa, xét thấy nạn nhân có một phần lỗi, bị cáo sau khi gây án.
Đã ra cơ quan công an đầu thú, bồi thường thiệt hại cho gia đình là 120 triệu đồng.
Nên hội đồng xét xử đã áp dụng các tình tiết giảm nhẹ, tuyên phạt Nguyễn Phước Hiền 7 năm tù giam.
Dùng thủ đoạn gian dối lừa nạn nhân góp tiền mua bán lợn và bò với số lượng lớn bán cho khách.
Chiếm đoạt tổng số tiền là 33 tỷ 700 triệu đồng.
Nguyễn Thị Hồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để tạo được lòng tin, Hồng cam kết sẽ trả lãi và chia lợi nhuận theo ngày cho nạn nhân.
Tin lời của đối tượng, nạn nhân đã góp 6 tỷ đồng và cho vay 27 tỷ 700 triệu đồng.
Tổng số tiền đối tượng chiếm đoạt là 33 tỷ 700 triệu đồng.
Số tiền này đối tượng không dùng vào việc kinh doanh mua bán lợn bò.
Mà dùng hết vào việc chung tiền cho khách thắng số đề.
Chi trả tiền lãi và lợi nhuận cho nạn nhân và mua hai căn nhà để ở.
Giữa đối tượng Nguyễn Thị Hồng và nạn nhân nhiều lần giao nhận tiền.
Nhưng không viết giấy ký nhận, chỉ xác nhận qua tin nhắn điện thoại.
Qua quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát đã làm rõ hành vi của đối tượng Nguyễn Thị Hồng.
Đủ yếu tố cấu thành tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua công tác nắm tình hình an ninh trật tự Tết Trung thu 2024.
Công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện ngăn chặn hai nhóm.
Ở hai huyện thị xã hẹn nhau đua xe trái phép.
Đêm Trung thu vào tối ngày hôm qua.
tháng 9, công an thị xã Đức Phổ phối hợp với công an huyện Mộ Đức.
Đã nhanh chóng triển khai lực lượng kịp thời ngăn chặn nhóm 20 thanh niên.
Đang tụ tập tại cửa hàng xăng dầu Thanh Bình ở xã Đức Lân, huyện Mộ Đức.
Chuẩn bị đua theo quốc lộ 1A vào địa bàn thị xã Đức Phổ gây mất an ninh trật tự.
Công an thị xã Đức Phổ và công an huyện Mộ Đức đã đưa 15 người về trụ sở để làm việc.
Tạm giữ 8 xe mô tô.
Và hiện công an thị xã Đức Phổ đang phối hợp với công an huyện Mộ Đức.
Tiếp tục truy xét các đối tượng tham gia đua xe còn lại để xử lý theo đúng quy định.
Trên cơ sở kiểm soát chặt chẽ không để dịch COVID-19 xâm nhập lây lan trong cộng đồng.
Thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã cho phép mở lại nhiều hoạt động văn hóa thể thao trên địa bàn.
Để chủ động đấu tranh phòng ngừa với các hành vi vi phạm pháp luật.
Công an thành phố Hạ Long tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Ninh.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phòng chống tội phạm.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Thành phố Hạ Long tối đầu tiên sau khi nhiều hoạt động văn hóa thể thao được hoạt động trở lại.
Mật độ phương tiện giao thông trên các tuyến đường đều tăng cao.
Tại quảng trường 30 tháng 10, các hoạt động vui chơi chào đón Trung thu cũng thu hút đông đảo nhân dân tham gia.
Chủ động đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Công an thành phố Hạ Long phối hợp với đội cảnh sát giao thông số 2.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Tiếp tục triển khai phương án 12 bố trí các tổ công tác hóa trang tăng cường tuần tra.
Quyết liệt xử lý các trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông. Mở lại một số các cái dịch vụ thì dự báo tình hình trong thời gian tới.
Nhất là vào những ngày cuối tuần là sẽ tụ tập có biểu hiện là lạng lách, đánh võng, bốc đầu xe. Chúng tôi tăng cường phối hợp với phòng PC08 công an tỉnh và phòng PK20 và phối hợp với các công an phường.
Tăng cường tuần tra kiểm soát trên các tuyến và tập trung vào những điểm vui chơi giải trí.
Chỉ trong vòng 2 tháng qua, phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Đội cảnh sát giao thông và trật tự công an thành phố Hạ Long đã kiểm tra xử lý gần 800 trường hợp.
Thanh thiếu niên vi phạm trật tự an toàn giao thông, sử dụng xe mô tô, xe máy tham gia giao thông.
Lạng lách đánh võng, kịp thời ngăn chặn.
Các trường hợp thanh thiếu niên tụ tập sử dụng hung khí đánh nhau. Thì chúng tôi bằng các biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi sẽ ghi lại hình ảnh để ngăn chặn ngay từ cái ban.
Cùng với tăng cường tuần tra lưu động, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh.
Và công an thành phố Hạ Long sẽ tiếp tục triển khai nhiều chốt kiểm soát, quyết liệt xử lý các trường hợp.
Chạy xe quá tốc độ, lái xe sử dụng rượu bia, chất kích thích.
Đăng tin sai sự thật trên Facebook.
Về việc phong tỏa thành phố Bạc Liêu, một người vừa bị giám đốc công an tỉnh Bạc Liêu.
Ra quyết định xử phạt hành chính số tiền 5 triệu đồng.
Trước đó vào khoảng 12 h ngày 14 tháng 9, người vi phạm sinh năm 2005.
Chú phường 1 thành phố Bạc Liêu đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân.
Đăng tải thông tin có 30 ca mắc COVID-19 trên trang ăn uống Bạc Liêu Online.
Đồng thời khi có người vào bình luận trên bài đăng, đối tượng còn trả lời bình luận.
Với nội dung sắp phong tỏa.
Bài viết đã thu hút nhiều lượt quan tâm và bình luận.
Làm cho rất nhiều người dân trên địa bàn bất chấp việc đang thực hiện chỉ thị 16.
Đến các cửa hàng, chợ, siêu thị để tìm mua hàng hóa tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Giám đốc Công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với người vi phạm mức phạt 5 triệu đồng.
Đồng thời yêu cầu người vi phạm viết cam kết không tái phạm.
Và đăng thông tin đính chính trên tài khoản Facebook của mình.
Thưa quý vị, với hành vi là dùng thủ đoạn gian dối lừa nạn nhân góp tiền mua bán lợn và bò.
Với số lượng lớn bán cho khách, chiếm đoạt tổng số tiền là 33 tỷ 700 triệu đồng.
Nguyễn Thị Hồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khởi tố bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để tạo được lòng tin, Hồng cam kết sẽ trả lãi và chia lợi nhuận theo ngày cho nạn nhân.
Tin lời đối tượng, nạn nhân đã góp 6 tỷ đồng và cho vay 27 tỷ 700 triệu đồng.
Tổng số tiền đối tượng chiếm đoạt là 33 tỷ 700 triệu đồng.
Số tiền này đối tượng không dùng vào việc kinh doanh mua bán lợn bò.
Mà dùng hết vào việc chung tiền cho khách thắng số đề.
Chi trả tiền lãi và lợi nhuận cho nạn nhân mua hai căn nhà ở.
Giữa đối tượng Nguyễn Thị Hồng và nạn nhân nhiều lần giao nhận tiền.
Nhưng không viết giấy ký nhận, chỉ xác nhận qua tin nhắn điện thoại.
Qua quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã làm rõ hành vi của đối tượng Nguyễn Thị Hồng.
Đủ yếu tố cấu thành tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm thủ tục cấp khống 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Rồi dùng những sổ đỏ này thế chấp ngân hàng và chuyển nhượng cho nhiều người để chiếm đoạt tiền.
Công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Phan Ngọc Phương, sinh năm 1970.
Trú tại ấp Bình Hưng 1, xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Về các hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Phan Ngọc Phương là nhân viên địa chính xã Bình Thủy.
huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Trong thời gian từ tháng 10 năm 1998 đến 2014, lợi dụng chức năng nhiệm vụ được giao.
Trong việc làm thủ tục cấp mới, cấp đổi, cấp chuyển nhượng, cho tặng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Phương đã làm thủ tục cấp 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất không thuộc quyền quản lý sử dụng.
Cấp giấy khống cho Phương và những người thân trong gia đình.
Sau đó Phương sử dụng các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất này để gian dối thế chấp vay vốn ngân hàng.
Quỹ tín dụng và làm thủ tục chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho ba người dân để chiếm đoạt số tiền trên 3,1 tỷ đồng.
Ngoài ra, Phương còn nhận làm thủ tục chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho người dân.
Nhưng không làm thủ tục chuyển nhượng mà làm thủ tục cấp mới, cấp đổi không đúng số thửa đất chuyển nhượng.
Rồi chiếm đoạt số tiền thuế chuyển nhượng. Giữa lúc toàn tỉnh.
Điều khiển xe máy ra đường không có lý do chính đáng và khi bị lực lượng chức năng lập biên bản.
Làm việc thì còn không hợp tác, chống đối, xô đẩy lực lượng.
Một phụ nữ trú tại xã Đoàn Kết, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước vừa bị lập biên bản xử lý.
Trước đó, trong quá trình tuần tra phòng chống COVID-19 theo chỉ thị 16 trên đường Hùng Vương thuộc khu Đức Hòa, thị trấn Đức Phong.
Tổ kiểm tra thị trấn Đức Phong phát hiện người này điều khiển xe máy ra đường không xuất trình được giấy tờ tùy thân.
cũng như không có giấy xác nhận trường hợp được ra đường theo chỉ thị mười sáu
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản làm việc.
Tuy nhiên, người phụ nữ này không hợp tác và có hành vi quá khích chống đối.
Liên tục xô đẩy lực lượng chức năng rồi sau đó bất ngờ bỏ xe lại ra về.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện.
Đồng thời điều tra xử lý đối tượng về hành vi vi phạm chỉ thị 16 về phòng chống COVID-19 và chống đối lực lượng chức năng.
Sau khi uống rượu, Võ Minh Hoàng đã có hành vi xúc phạm gây thương tích cho lực lượng phòng chống dịch covid mười chín.
Tại thôn Phú Điềm, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Công an huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Võ Minh Hoàng.
Chú tại xã Hòa Hải, huyện Tuy An về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào tối ngày 13 tháng 9, sau khi ăn nhậu.
Võ Minh Hoàng điều khiển xe mô tô đi từ thành phố Tuy Hòa về nhà ở xã An Hòa Hải, huyện Tuy An.
Khi đến chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín tại thôn Phú Điểm.
Trong quá trình tiến hành khai báo thông tin y tế.
Võ Minh Hoàng đã lớn tiếng chửi bới xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Đồng thời dùng tay đánh liên tiếp vào mặt và lưng gây thương tích.
Cho ba cán bộ xã đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch.
Ngay lập tức lực lượng làm nhiệm vụ đã tiến hành khống chế áp giải Võ Minh Hoàng về trụ sở làm việc.
Hiện vụ việc đã được công an huyện Tuy An tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Tỉnh Kiên Giang đang giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì 8 người là đàn ông và phụ nữ cùng ngụ tại xã Bình An, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Đã tụ tập tại một căn nhà bỏ hoang để chơi đánh bạc ăn tiền.
Trong lúc các con bạc đang say sưa sát phạt lẫn nhau thì bị công an ập vào và bắt quả tang.
Vào ngày 21 tháng 9, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang đã tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với 8 đối tượng với số tiền là 101,5 triệu đồng về hành vi đánh bạc trái phép.
Không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Và hành vi không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân đối với người có nguy cơ mắc dịch bệnh.
Theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Trước đó vào chiều ngày 1 tháng 9, tại một ngôi nhà bỏ hoang thuộc ấp Minh Phong, xã Bình An, huyện Châu Thành.
Nhiều đối tượng đã tụ tập đánh bạc với hình thức lắc tài xỉu ăn tiền.
Thì bị lực lượng công an ập vào và bắt quả tang.
Tại hiện trường, công an đã tạm giữ 8 người, một bộ tài xỉu và số tiền là 17 triệu đồng.
Bao gồm cả trên người đối tượng, 7 xe máy và một số tăng vật khác có liên quan.
Một tài xế thuê người lái xe cứu thương.
một tài xế thuê người lái xe cứu thương
Nghệ An, Hà Tĩnh, khi qua chốt kiểm soát dịch ở Đồng Nai thì bị phát hiện.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng Đoàn Mạnh Thắng.
Tuổi, ngụ phường Xuân Thanh, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Và Trương Đình Cường, 26 tuổi, ngụ thành phố Dĩ An, Bình Dương.
Về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Ngày 20 tháng 9, công an huyện Xuân Lộc phát hiện một xe cấp cứu.
Thả 6 người xuống gần chốt đèn đỏ, ngã ba giữa quốc lộ 1A và đường Bảo Hòa.
Ấp Chiến Thắng, xã Bảo Hòa, rồi quay đầu chạy về hướng thành phố Long Khánh.
Nghi ngờ số người trên đi từ vùng dịch về nên công an xã Bảo Hòa đã phối hợp.
Với trạm y tế xã yêu cầu khai báo y tế.
Qua đó phát hiện nhóm người này đi từ vùng dịch tp hcm về quê nên giữ lại xác minh.
Qua làm việc, lái xe cấp cứu là Đoàn Mạnh Thắng thừa nhận đã thỏa thuận với Trương Đình Cường.
Lợi dụng xe cấp cứu được giao quản lý để chở 6 người qua chốt kiểm soát dịch với giá 2 triệu đồng.
Công an huyện Xuân Lộc đã lập biên bản đối với Thắng và Cường về các hành vi vi phạm quy định pháp luật.
Đồng thời, lực lượng chức năng yêu cầu Trương Đình Cường đưa 6 người trở lại nơi xuất phát.
Kiểm tra ô tô có biểu hiện nghi vấn.
Công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình đã phát hiện 1.000 que test COVID-19 không có hóa đơn chứng từ nguồn gốc.
Vào ngày 20 tháng 9, qua công tác tuần tra kiểm soát địa bàn, công an thành phố Tam Điệp đã phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát.
E một nghìn sáu trăm tám mươi bốn đỗ tại vỉa hè thuộc đường Chi Lăng, thôn Tân Nam, xã Quang Sơn, thành phố Tam Điệp có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra hành chính, phát hiện trên xe có chở 200 hộp đựng que test nhanh COVID-19, tổng số 1.000 que test do nước ngoài sản xuất.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe Đinh Ngọc Dũng trú tại phường Thanh Xuân Bắc, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số que test nhanh covid mười chín.
Và khai nhận vận chuyển thuê số que test nhanh covid mười chín từ thành phố Hà Nội về thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Hiện công an thành phố Tam Điệp đang hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.
Chỉ trong một thời gian ngắn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định khởi tố 5 vụ án đối với 6 bị can.
Về hành vi chống đối người thi hành công vụ. Điều đáng nói là các đối tượng này vô cùng hung hãn, đã dùng.
Hung khí tự chế để tấn công và đe dọa trực tiếp đến tính mạng của lực lượng thực hiện nhiệm vụ chống dịch tại các chốt kiểm soát.
Dùng lời lẽ thiếu văn hóa, lăng mạ, chửi bới, dùng ghế tấn công vào tổ công tác, thậm chí là dùng dao tự chế đâm loạn xạ.
Những vụ việc này liên tiếp xảy ra tại Đà Nẵng, uy hiếp đến tính mạng của lực lượng tham gia chống dịch.
Ông Lê Bá Dụng, thành viên chốt kiểm dịch tại thôn Cẩm Nam, xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang.
Là người trực tiếp bị đối tượng dùng dao tấn công khiến ông bị thương.
Vụ việc xảy ra vào đêm ngày 14 tháng 9 vừa qua, sau khi đối tượng Hồ Đắc Thi sinh 1981.
Trú cùng thôn nài nỉ để được thông chốt nhưng bất thành.

Tốt trong cái lực lượng ý thức phòng chống đối với hành vi mà gây rối hoặc là chống đối với người thi hành công vụ mà chúng ta cũng thường xuyên tuyên truyền cho người dân và cũng như là.

Nguy hiểm manh động của các đối tượng này, cơ quan công an thành phố Đà Nẵng nhanh chóng vào cuộc.
Làm rõ hành vi và đưa ra xét xử công khai theo thủ tục án rút gọn.
Nhưng một số đối tượng quá khích như tôi nói ở đây đã có những hành vi cản trở.
Dùng hung khí tấn công lực lượng thi hành công vụ.
Cho nên trước tình hình đó thì trong quá trình thu thập chứng cứ thì có những khó khăn.
Đặc biệt là chỗ về nhận thức của người dân.
Để phục vụ yêu cầu chung của tình hình thành phố thì chúng tôi đã phối hợp chặt chẽ với lại Viện Kiểm sát.
Tòa án để tiến hành điều tra, truy tố xét xử nhanh các vụ án này.
Để đảm bảo tình hình an ninh chính trị trên địa bàn thành phố.
Dịch bệnh vẫn đang tiếp tục hoành hành, những đối tượng chống người thi hành công vụ.
Đặc biệt là chống lại lực lượng phòng chống dịch.
Cần phải được xử lý nghiêm và đúng pháp luật để răn đe, giáo dục.
Lực lượng chức năng tỉnh Con Tum vừa kịp thời phát hiện 2 ca mắc covid mười chín.
Ở khu vực chốt kiểm soát covid mười chín ở Sao Mai, thành phố Con Tum.
Hai trường hợp này sau khi khai báo y tế để di chuyển vào địa bàn.
Thì được yêu cầu xét nghiệm đã cho kết quả dương tính với sars cov hai.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, lực lượng chức năng đã khoanh vùng chốt sao mai.
Yêu cầu nhân viên y tế, lực lượng chức năng, người dân đang làm thủ tục ở chốt không được ra ngoài.
Truy vết tất cả các trường hợp tiếp xúc gần. Vụ việc khiến chốt Sao Mai.
Khu vực giáp danh giữa hai tỉnh Con Tum và Gia Lai bị kẹt xe dài hàng chục km.
Đến thời điểm này, các phương tiện đã có thể.
Lưu thông qua lại tại khu vực chốt Sao Mai. Thưa quý vị.
Theo Ban An toàn giao thông tỉnh Phú Thọ cho biết, vào khoảng 22 h 30 phút tối ngày hôm qua.
Trên địa bàn xã Minh Tân, huyện Cẩm Khê đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Hậu quả đã khiến cho 5 người thiệt mạng và hai người khác bị thương.
Tại km 15 50 đường tỉnh 321 C thuộc địa bàn xã Minh Tân.
Một nhóm thanh niên điều khiển xe máy.
Tốc độ cao đã bất ngờ xảy ra tai nạn liên hoàn.
Vụ tai nạn này đã khiến cho 5 người tử vong, 2 người bị thương nặng.
đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Trong số các nạn nhân có 6 người đang là học sinh cấp 2 và cấp 3.
Có một học sinh mới tốt nghiệp cấp ba.
Ngay sau khi nhận được tin báo của người dân, công an huyện Cẩm Khê đã có mặt bảo vệ hiện trường.
Tổ chức đưa nạn nhân đi cấp cứu và phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Phú Thọ.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, củng cố hồ sơ sự việc.
Nguyên nhân ban đầu xác định các nạn nhân điều khiển xe máy với tốc độ cao.
Không làm chủ được tay lái đã dẫn đến vụ tai nạn này.
Mới đây, Công an thành phố Cần Thơ đã tống đạt quyết định xử phạt Nguyễn Kim Nguyên.
Tuổi về hành vi sử dụng mạng xã hội cung cấp nội dung sai sự thật, xuyên tạc, vu khống.
Xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an thành phố Cần Thơ phát hiện Nguyên dùng tài khoản Facebook mang tên.
Nguyễn Thượng Ngã tham gia bình luận bằng lời lẽ vu khống xúc phạm uy tín danh dự của lực lượng.
Làm nhiệm vụ phòng chống dịch Covid-19 trên nhiều tài khoản Facebook cá nhân khác.
Những bình luận của Nguyên hoàn toàn sai sự thật đã gây hoang mang trong nhân dân.
Ảnh hưởng kết quả phòng chống dịch của thành phố.
Qua vụ việc trên, công an thành phố khuyến cáo người dân cần tỉnh táo sáng suốt khi tham gia mạng xã hội.
Tuyệt đối không bình luận về những thông tin không rõ nguồn gốc, thông tin sai sự thật.
Chiều ngày 21 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm xác nhận.
Đã nhận đơn tố cáo của ông Huỳnh Minh Hưng, tức ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, tố cáo một nhân vật live stream.
Gây tranh cãi về minh bạch từ thiện.
Liên tiếp nhiều nghệ sĩ đồng loạt thực hiện công khai chứng từ cũng như mạnh dạn khiếu kiện các đối tượng.
Vì cho rằng là đã bị vu khống, ăn chặn tiền quyên góp.
Vậy thì căn cứ pháp lý ra sao để hỗ trợ thực hiện và bài toán dư luận sau khi phải đối mặt là gì? Ghi.
Sáng Phương Nam. Sau khi xác nhận cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm tiếp nhận đơn tố cáo của mình.
Ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng đã lên tiếng về quyết định này.
Trong tháng 7, một nhân vật livestream trên mạng xã hội cho rằng ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng đã biển thủ 96,8 tỷ đồng.
trong tài khoản kêu gọi từ thiện năm hai nghìn hai mươi bốn
Do đó, phía ca sĩ này tập hợp chứng từ gửi lên Công an tp Hcm tố cáo hành vi vu khống của nhân vật kia.
Tôi hiên ngang ở đây và chờ đợi tất cả mọi thứ để lấy lại tất cả những gì danh dự uy tín.
Vì tôi thấy hiện nay rất là nhiều người bị yếu bóng vía, bị dẫn dắt, bị lôi cuốn theo, rồi comment tất cả những người đó.
Thực sự là yêu bốn phía thật.
Tất cả những chứng cứ về công việc thiện nguyện, về sổ sách của tôi đủ hết.
Ở những đợt trước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cũng xác nhận.
Đã có nhiều nghệ sĩ gửi đơn tố cáo nhân vật livestream trong câu chuyện liên quan vấn đề bôi nhọ danh dự nhân phẩm.
Mới đây nhất, trong buổi công bố sao kê từ thiện miền Trung, ca sĩ Thủy Tiên và chồng là Công Vinh.
Cũng hoàn thành đơn kiện để yêu cầu xin lỗi và được bồi thường tổn thất uy tín cũng vì những nhận định khuất tất tiền quyên góp.
Là những giấy tờ này, những sao kê này sẽ là bằng chứng chúng tôi gửi đến cơ quan chức năng và cơ quan cảnh.

Một người chưa bị coi là có tội khi chưa có phán quyết của tòa án.
Vậy thì trong trường hợp này chưa có một cơ quan nào phán quyết rằng là việc đi làm từ thiện cá nhân.
Việc chạy ở ngoài đường để đi làm từ thiện cá nhân là vi phạm pháp luật.
Và bất cứ một hành động nào không được coi là vi phạm pháp luật mà bị tố cáo và vu khống rằng là vi phạm pháp luật.
Hoàn toàn có thể vi phạm vào quy định của Bộ luật Hình sự về tội vu khống.
Đã không có tôn trọng cái nguyên tắc suy đoán vô tội.
Những cái người mà đã không có chứng cứ.
Đưa ra những cái quy chụp, thậm chí đưa ra những cái con số rất nguy hiểm.
Ảnh hưởng rất lớn đến cuộc sống hàng ngày của những cái người đang đi làm từ thiện như là Thủy Tiên hay là Công Vinh.
Hay là những người khác hoàn toàn có thể bị xem xét bằng tội hình sự, ở đây là tội vu khống.
Theo quy định tại điều 156 của Bộ luật Hình sự.
Khi những chứng từ quan trọng về các thu chi tài khoản từ thiện nói trên.
Vẫn đợi kết quả điều tra của cơ quan chức năng, công ty kiểm toán.
Thì bài toán hiệu ứng dư luận đang được đặt ra.
Cho nghệ sĩ.
Bài học từ ồn ào tương tự xảy ra với nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh đầu năm nay là một điển hình.
Đến nay vẫn chưa có kết luận về mặt pháp lý.
Hành động giải ngân chậm của Hoài Linh là vi phạm pháp luật hay không.
Song quá trình giải quyết khủng hoảng truyền thông thiếu thận trọng.
Chưa chân thành trong lời xin lỗi.
Đã tổn hại không nhỏ đến hình ảnh và thương hiệu cá nhân.
Do đó, nếu sự cương quyết của ekip nghệ sĩ không đủ khéo léo với cảm xúc khán giả.
Duy ý chí thách thức thì dễ dẫn đến hệ lụy giống như trường hợp của nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh.
Thì đang là một cái tấm gương rất là sáng cho các cái bạn fan hâm mộ noi theo. Thế cho nên là tôi nghĩ rằng là nghệ sĩ cần phải ngay lập tức thay đổi. Đầu tiên là thay đổi cái góc nhìn của mình để mình phải có trách nhiệm hơn với không chỉ cái việc làm từ thiện mà còn với cái việc là mình là một người nổi tiếng, là một người có ảnh hưởng thì mình phải lan tỏa những cái điều đúng, chứ không phải là mình cố tình theo cái kiểu là cố đấm ăn xôi để tự bảo vệ cái sai.
Của mình như vậy. Cái đó nó sẽ gây ra một cái hệ lụy rất là xấu về sau này.
Không chỉ nghệ sĩ mà nhiều cá nhân khác cũng có gửi đơn tố cáo nhân vật livestream này.
Về hành vi xúc phạm danh dự nhân phẩm liên quan nhiều phạm trù khác nhau.
Không chỉ về quyên góp từ thiện.
Được biết do nhân vật này có địa chỉ thường trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Có thẩm quyền điều tra giải quyết tin tố giác tội phạm.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong các bản tin sau.